Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 100 bị cáo trong vụ án mua bán trái phép hóa đơn VAT với tổng giá trị lên tới gần 64.000 tỷ đồng, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong số các bị cáo bị đưa ra xét xử trong phiên tòa này, có 30 người bị truy tố về tội trốn thuế, 68 người bị truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn.
Hai người bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và trốn thuế.
Đặc biệt trong số các bị cáo có tới 68 người trước khi bị khởi tố là tổng giám đốc và giám đốc của nhiều doanh nghiệp.
Bị cáo Nguyễn Minh Tú, trú tại tp Thủ Đức, tp Hcm, lao động tự do, được xác định là chủ mưu cầm đầu vụ án.
Tú đã mua 646 doanh nghiệp rồi cùng nhiều đàn em đã tự kê khai khống số doanh số mua vào, khai giảm doanh số hóa đơn bán ra tại tờ khai thuế điện tử trong các kỳ quyết toán thuế.
Cùng với đó, bị cáo Tú còn mua 6 công ty tài chính giao cho người khác.
Quản lý nhằm hợp thức thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn vat đã bán.
Với các thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2020 tới tháng 10 năm 2022, bị cáo Tú và các đồng phạm đã bán hơn 1 triệu hóa đơn VAT khống cho hơn 88.000 doanh nghiệp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng doanh số gần 64.000 tỷ đồng.
Với mỗi hóa đơn khống được bán, Tú hưởng lợi từ 0,7 đến 1,5% doanh số.
Tính theo tổng số hóa đơn đã bán, Tú đã trục lợi hơn 294 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài tới ngày
hai mươi chín tháng mười hai
Sau thời gian đấu tranh chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự Lê Chí Tuấn, Mai Phước Ngọc về hành vi tổ chức đánh bạc, Huỳnh Văn Trường và Lê Văn Nam cùng thành phố Đà Nẵng về hành vi đánh bạc.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ khoảng tháng 1 năm 2023 đến nay, Tuấn và Ngọc đã liên lạc với Nhân sử dụng trang mạng bóng.
Truy cập vào các tài khoản cá độ để thực hiện hoạt động tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Các đối tượng chia tài khoản thành nhiều tài khoản cấp dưới giao cho các con bạc, đồng thời nâng mức giá trị quy đổi một đơn vị đô la Mỹ cá độ từ 12.000 đồng lên 17.000 đồng cho đến 20.000 đồng.
Bước đầu, ban chuyên án xác định số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của đường dây này là khoảng hơn 50 tỷ đồng, tang vật tạm giữ gồm 5 điện thoại di động, khoảng 200 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ trong khoảng một tháng gần đây và số tiền hơn 107.000 đô la Mỹ. Liên tiếp hai vụ tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an Hưng Yên triệt phá và thu giữ gần 300